Trong những ngày cuộc chiến chống Covid-19 đang được toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Nỗ lực tập trung đẩy lùi dịch bệnh, thì lực lượng tuyến đầu là những chiến sĩ áo trắng.
Mang trên mình lời thề y đức, sẵn sàng chiến đấu dù có hiểm nguy vất vả.
Cũng sẽ cứu chữa thành công cho những người nhiễm COVID-19 bằng mọi giá.
Và đáp lại sự cống hiến đó, những ngày qua, rất nhiều tình cảm của người dân.
Đã được gửi đến lực lượng các y bác sĩ bằng cả lời nói và hành động.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Người nhận, những thiên thần áo trắng, các cô các chú trong đội ngũ y bác sĩ.
Bố mẹ cháu có giải thích cho cháu hiểu một cách đơn giản là chỉ vì một thứ dịch bệnh chết người.
Đã làm cả thế giới phải vật lộn chiến đấu. Biết bao nhiêu người ra đi và không trở về được.
Và ở nước ta, nơi tuyến đầu, nơi nguy hiểm nhất đã luôn có những y bác sĩ.
Những chiến sĩ thời bình đã không quên hiểm nguy, ngày đêm chiến đấu với dịch bệnh.
Bảo vệ cho hạnh phúc của nhân dân.
Con tim các y bác sĩ.
Sẽ chiến thắng con Covid-19.
Các bác các cô chú ngành y hãy cố lên.
Chúng con cảm ơn và yêu mọi người rất nhiều.
Đây chỉ là một trong số rất rất ít những bức thư của các em học sinh muốn gửi tới các y bác sĩ.
Những người hùng không ngừng nghỉ trong suốt 2 tháng qua để trực tiếp chiến đấu với virus SARS-CoV-2.
Còn tại các bệnh viện lớn nhỏ trên cả nước.
Nhiều ngày qua, người dân, các tổ chức liên tục đến trao tặng thiết bị y tế.
Nhu yếu phẩm tới cho các bác sĩ.
Và chỉ một vài ngày trước.
Câu chuyện ấm áp của một người mẹ Việt Nam anh hùng.
Tuổi đã dành dụm tiền để ủng hộ 5 triệu đồng cho các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch.
Những tình cảm đó, những hình ảnh đẹp đẽ ấm lòng ấy.
Đã lần nữa cho thấy tinh thần đoàn kết, đồng lòng của dân tộc Việt Nam trong mọi cuộc chiến.
Chống dịch như chống giặc.
Đằng sau mỗi chiến sĩ áo trắng tiền tuyến trên trận chiến lần này.
Là sự ủng hộ, là tình cảm.
Là niềm tin của một hậu phương vững chắc.
Sát cánh cùng toàn thể y bác sĩ.
Chính là tất cả người dân Việt Nam.
những bệnh vật covid ở việt nam mình chiến thắng
không có bệnh covid xâm nhập gần gần nữa